Vụ đông xuân năm nay, tỉnh Quảng Trị gieo cấy hơn 26.000 ha lúa.
Nhờ áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật và các giải pháp khác.
Nên năng suất lúa đạt cao nhất từ trước cho đến nay.
Đặc biệt là bà con nông dân cũng tập trung đầu tư cho các giống lúa chất lượng cao.
Nên đầu ra rất ổn định.
Trên nhiều cánh đồng ở tỉnh Quảng Trị những ngày này.
Người nông dân đang tập trung thu hoạch lúa đông xuân.
Ước tính bình quân năng suất vụ đông xuân đạt hơn 59 tạ một ha.
Có nơi đến 80 tạ một ha.
Năm nay được đánh giá là năm được mùa lớn nhất từ trước đến nay.
Nhờ thời tiết thuận lợi nên các chi phí cho dặm tỉa.
Cũng như phun thuốc của người dân thấp hơn so với vụ trước. Vụ năm nay là trên đồng ruộng và bảo vệ thực vật là chúng tôi không phun một thứ thuốc nào, chỉ có trừ trường hợp thuốc cỏ lúc ban đầu, còn ngoài ra là không có sâu bệnh gì cả. Cho nên là.
Hiện tại giá lúa của tỉnh Quảng Trị khoảng hơn 34 triệu đồng một hectare.
Một số mô hình người dân trồng lúa hữu cơ chất lượng cao thì có giá khoảng 40 triệu đồng một hectare.
Toàn tỉnh Quảng Trị sản xuất lúa chất lượng cao hơn 21.000 ha, chiếm 80% diện tích toàn tỉnh.
Trước tình hình biến đổi khí hậu như hiện nay.
Có khả năng hạn hán sẽ xảy ra trong vụ hè thu tới ở tỉnh Quảng Trị, tỉnh cũng đã có một số giải pháp. Ngay từ bây giờ, Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo ngành nông nghiệp phát triển nông thôn ban hành một cái lịch thời vụ.
tỉnh cũng đã có một số giải pháp
Nhờ ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất, kiểm soát chặt chẽ dịch bệnh.
Và chọn các loại lúa giống chất lượng cao, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Nên vụ đông xuân năm nay, nông dân tỉnh Quảng Trị rất phấn khởi vì lúa vừa được mùa lại được.